Mở đầu sẽ là thông tin về sự kiện văn hóa đặc biệt đang diễn ra tại Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm nay, Nhạc hội Cảnh sát các nước đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Và đây là hoạt động trọng tâm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tại buổi khai mạc nhạc hội, phần diễu hành nhạc kèn về phía đại biểu quốc tế.
Có sự tham dự của Đại sứ quán các nước Brunei Darussalam, Campuchia, Indonesia, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa và Đại sứ quán Nhật Bản.
Về phía đại biểu trong nước có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Trưởng ban tổ chức chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và Hà Nội.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã gửi lời chào trân trọng và những lời chúc tốt đẹp đến đại biểu và nhân dân dự buổi lễ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng cho biết, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện âm nhạc đặc biệt.
Với chủ đề xuyên suốt là ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, công an nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng.
Nhạc hội đồng thời cũng là chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật âm nhạc, thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn nhạc cảnh sát các quốc gia.
Bộ Công an Việt Nam mong rằng các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam nói chung và Nhạc hội Cảnh sát nói riêng.
Là dịp để giới thiệu, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách với bạn bè quốc tế.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa cảnh sát Việt Nam với cảnh sát các nước, khẳng định đất nước Việt Nam, thủ đô Hà Nội tươi đẹp và cảnh sát Việt Nam sẵn sàng là bạn, đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Chương trình Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nhạc với hơn 400 nhạc công và diễn viên múa.
Trong đó có 6 đoàn nhạc cảnh sát đến từ các nước Brunei, Trung Quốc, Nhật Bản, Lào, Myanmar, Philippines và hai đoàn nhạc đến từ nước chủ nhà Việt Nam là đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong chương trình, các nghệ sĩ, chiến sĩ của 8 đoàn nhạc đã biểu diễn gần 100 tiết mục đặc sắc ca ngợi quê hương, đất nước, truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Công an Nhân dân Việt Nam và các nước.
Dự kiến phần 2 của chương trình là biểu diễn hòa nhạc ngoài trời, được tổ chức trước tượng đài vua Lý Thái Tổ, Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội vào 20 giờ ngày 10 tháng 7.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên Đài Truyền hình Việt Nam và Truyền hình Công an Nhân dân.